Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa khởi tố 15 bị can trong vụ án Trịnh Văn Quyết và đồng phạm thao túng thị trường chứng khoán.
Trong số này có hai nhân viên của tập đoàn FLC là Đỗ Thị Huyền Trang, phó phòng kế toán và Nguyễn Thị Nga, nhân viên ban kế toán.
Tám bị can là lãnh đạo nhân viên các công ty con của FLC, 5 người còn lại làm việc tại công ty cổ phần chứng khoán BOS.
Các bị can có hành vi giúp sức cho Trịnh Văn Quyết, Trịnh Thị Minh Huế và đồng phạm thao túng thị trường chứng khoán, thu lời bất chính số tiền hơn 667,6 tỷ đồng.
Việc khởi tố thêm 15 người nằm trong diễn biến mở rộng điều tra vụ án thao túng thị trường chứng khoán, lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC, công ty.